Theo ước tính của các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu đầu mối, nếu không điều chỉnh tăng trích quỹ bình ổn giá xăng dầu trong kỳ điều hành giá.
Hôm nay giá xăng có thể tiếp tục giảm tối đa xấp xỉ là 1.000 đồng một lít.
Trước đó, tại kỳ điều chỉnh giá xăng dầu gần đây nhất vào ngày 29 tháng 3 năm 2020.
Cả hai mặt hàng xăng và dầu đã có mức giảm kỷ lục là hơn 4.000 đồng một lít trong bối cảnh giá xăng dầu thế giới giảm sốc 30%.
Theo đó, giá xăng E5 giảm 4.100 đồng một lít, xăng A95 giảm 4.252 đồng một lít.